Nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ, thăm và làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc vào sáng ngày 16 tháng 5 theo giờ địa phương tại thành phố New York, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp ông Joseph B., Tổng Giám đốc Quỹ đầu tư Kohlberg Kravis Roberts KKR, tiếp ông Ann Kelly, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Visa.
Tại cuộc tiếp Tổng Giám đốc Quỹ đầu tư Kohlberg Kravis Roberts KKR, ông Joseph Be, Thủ tướng Phạm Minh Chính thông báo một số nét lớn về tình hình kinh tế xã hội, kiểm soát dịch bệnh tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết năm 2021, Việt Nam thu hút được khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động khởi nghiệp, lớn nhất từ trước đến nay, bất chấp bối cảnh dịch bệnh.
Theo đề nghị của Thủ tướng, lãnh đạo KKR trao đổi thêm về cách thức, kinh nghiệm thúc đẩy đầu tư trong các lĩnh vực hạ tầng năng lượng, chuyển đổi số, hạ tầng y tế.
Thủ tướng đề nghị KKR hỗ trợ về tư vấn chính sách, các vấn đề kỹ thuật, đào tạo nguồn nhân lực, tăng cường sự hiện diện với một văn phòng xứng tầm tại Việt Nam để thúc đẩy hợp tác chặt chẽ, hiệu quả hơn với các thủ tục đơn giản.
Đề nghị KKR và các bộ ngành liên quan trao đổi cụ thể hơn về các nội dung hợp tác.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tiếp ông Alfred Kelly, Chủ tịch và Giám đốc điều hành Visa cùng một số CEO tài chính của Hoa Kỳ từ các tập đoàn Citigroup, Standard Poor's.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao sự hiện diện của Visa tại thị trường Việt Nam trong hơn 20 năm qua.
Thủ tướng mong muốn tập đoàn tiếp tục mở rộng đầu tư, nghiên cứu các sản phẩm mới, tăng cường hợp tác với các ngân hàng thương mại, tham gia tích cực hơn nữa vào quá trình tái cơ cấu, chuyển đổi số, phát triển hệ thống tài chính Việt Nam ổn định, bền vững.
Thủ tướng hoan nghênh và ủng hộ kế hoạch hợp tác của Visa với chính phủ Việt Nam trong đổi mới lĩnh vực tài chính và mở rộng khả năng tiếp cận thanh toán không dùng tiền mặt.
Cũng tại buổi tiếp, Thủ tướng cho biết hiện Việt Nam đang rất quyết liệt xử lý các sai phạm để phát triển thị trường vốn, phát triển an toàn, minh bạch, hiệu quả, bền vững, đề nghị Standard Poor's hỗ trợ trong việc xếp hạng tín nhiệm với các doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng cũng trao đổi với lãnh đạo Citigroup về khả năng đẩy mạnh hợp tác thanh toán không dùng tiền mặt, phát triển thị trường vốn, ứng phó biến đổi khí hậu, chuyển đổi năng lượng.